hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ngoại về hành vi của mình. Ngoài ra, bị cáo Nhàn cũng mong hội đồng xét xử và cơ quan tố tụng khoan dung.
Đối với mình và các bị cáo là lãnh đạo, thành viên đoàn thanh tra.
Để sớm trở về gia đình dưỡng bệnh, là chỗ dựa tinh thần cho các con các cháu.
Qua ghi nhận, khi được nói lời sau cùng, nhiều bị cáo đã giải bày được nỗi lòng của mình.
Các bị cáo đều cảm thấy hối tiếc, ân hận về hành vi mình thực hiện.
Đó là lời cảnh tỉnh, là bài học cho không chỉ các bị cáo có mặt tại phiên tòa.
Mà còn với tất cả mọi người rằng hãy thượng tôn pháp luật.
Dù trong bất cứ hoàn cảnh nào, cho dù có muộn.
Cùng những dây dứt như bà Nhàn, trong lời nói sau cùng, bị cáo Nguyễn Văn Hưng.
Cựu Phó Chánh Thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra giám sát Ngân hàng Nhà nước.
Đã cảm ơn Viện Kiểm sát vì đã bao dung khi đề nghị mức án mới thấp hơn đề nghị trước đó.
Bị cáo Hưng gửi lời xin lỗi đến Ngân hàng Nhà nước, cơ quan thanh tra khi nói rằng đã nhận thức đầy đủ.
Thấy rõ trách nhiệm là người ra quyết định thanh tra nhưng không làm tròn trách nhiệm.
Bị cáo và các thành viên đoàn thanh tra đã nhận thức rõ hành vi của mình, thế nên mong được tha thứ.
Là người đưa 5,2 triệu USD cho bà Nhàn, bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn cũng đã nhận thức sâu sắc.
Về nguyên tắc thượng tôn pháp luật, cũng như những hậu quả mà mình đã phải trả giá bằng sự tự do của bản thân.
Phải xa gia đình, xa con nhỏ mới 15 tháng tuổi chưa được gặp mặt.
Bị cáo gửi lời cảnh tỉnh đến tất cả những người đang làm ăn kinh doanh để lấy trường hợp của bị cáo là bài học.
Ngoài ba bị cáo trên, trước tội danh lạm dụng.
Tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, trước tòa, ngoài sự ăn năn hối hận.
Bị cáo Nguyễn Cao Trí cũng muốn nói thêm về bối cảnh, thách thức đã đưa mình vào hoàn cảnh khắc nghiệt như hôm nay.
Theo đó, thời điểm bà Trương Mỹ Lan bị khởi tố, tạm giam.
Bị cáo Trí chịu áp lực rất lớn bởi những thông tin và những nỗ lực tách bạch sự liên quan của hệ thống công ty mình với tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Bị cáo Trí nói đã nhiều kiến nghị hoàn trả lại tiền, thế nhưng không được chấp nhận.
Đây là sai phạm của những doanh nhân trong những hoàn cảnh khắc nghiệt.
Bị cáo và bị cáo Lan mất kết nối với nhau. Bị cáo Nguyễn Cao Trí hy vọng sai phạm của mình không làm ảnh hưởng đến hệ thống công ty.
Đặc biệt là tư tưởng, tâm lý của các giảng viên, thầy cô, sinh viên, học sinh trong hệ thống giáo dục Văn Lang.
Bên cạnh đó, khi được nói lời cuối, nhiều bị cáo đã chia sẻ về hoàn cảnh gia đình.
Không phải vì để xin được lượng khoan hồng, mà chỉ nói đúng nỗi niềm của mình.
Trong đó có bị cáo Huỳnh Thiên Văn, cựu giám đốc kênh kinh doanh khách hàng doanh nghiệp ngân hàng SCB.
Theo bị cáo, trong những ngày bị tạm giam.
Bị cáo rất ăn năn hối lỗi về hành vi của mình.
Kính xin hội đồng xét xử xem xét đến hoàn cảnh gia đình bị cáo.
Hiện bị cáo là lao động chính, con trong gia đình nhiễm chất độc màu da cam.
Cha mẹ đã già vẫn phải thăm nuôi.
Bị cáo mong nhận được mức hình phạt khoan hồng để sớm trở về làm lại cuộc đời, chăm lo cho gia đình.
Liên quan đến vụ án Vạn Thịnh Pháp, quá trình tranh luận tại phiên tòa.
Xét thấy các bị cáo ăn năn hối cải, tích cực nộp tiền khắc phục hậu quả.
Thế nên Viện Kiểm sát đã bất ngờ đề nghị giảm án cho 22 bị cáo.
Cụ thể, trong phần luận tội ngày 19 tháng 3, đại diện Viện Kiểm sát cho rằng.
Các bị cáo đều là những người có trình độ, có nhận thức pháp luật.
Có đủ nhận thức hành vi nào trái pháp luật, hành vi nào không.
Hành vi của các bị cáo đã gây thất thoát đặc biệt lớn về kinh tế.
Tạo dư luận xấu trong xã hội, thế nên cần phải xử lý nghiêm.
Vì vậy, đại diện Viện Kiểm sát đã đưa ra mức án khá nghiêm khắc đối với các bị cáo. Bị cáo.

Tỷ đồng. Gia đình bị cáo Nguyễn Cao Trí cũng nộp khắc phục thêm 61 tỷ đồng.
Đối với một số bị cáo, viện kiểm sát đánh giá quá trình tranh luận.
Các bị cáo ăn năn hối cải, tích cực nộp tiền khắc phục hậu quả.
Tổng tiền khắc phục thêm từ lúc xét xử tính đến ngày 3 tháng 4 là hơn 73 tỷ đồng.
Theo đó, Viện Kiểm sát ghi nhận sự tự nguyện này của các bị cáo.
Vì vậy, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử xem xét.
Áp dụng hình phạt mới, giảm nhẹ hơn bản luận tội Viện Kiểm sát đã công bố vào ngày 19 tháng
Viện Kiểm sát đề nghị mức án đối với bị cáo Trương Huệ Vân là 17 đến 18 năm tù. Trước đó, bị cáo Vân bị đề nghị từ 19 đến 20 năm.
Cơ sở để viện kiểm sát đề nghị giảm án là do bị cáo ăn năn hối cải.
Phạm tội do bị bị cáo Trương Mỹ Lan chỉ đạo thực hiện.
Bị cáo phụ thuộc, tin tưởng hoàn toàn vào bị cáo Lan.
Ngoài ra, luật sư của bị cáo Vân cung cấp thêm tình tiết giảm nhẹ mới là bằng khen, giấy khen.
Thư cảm ơn phòng chống dịch COVID-19, bằng khen của các bộ ngành trung ương.
Ngoài ra, bị cáo cũng đã vận động gia đình nộp khắc phục thêm 1 tỷ ngay trong quá trình diễn ra phiên tòa.
Về bị cáo Chu Lập Cơ, chồng của bà Trương Mỹ Lan.
Viện kiểm sát đánh giá bị cáo không tham gia điều hành SCB, phạm tội do tin tưởng vợ.
Bị cáo thành khẩn thừa nhận hành vi phạm tội.
Vì vậy, Viện Kiểm sát đề nghị giảm mức đề nghị xuống 10 đến 11 năm thay vì 11 đến 12 năm.
Đối với bị cáo Nguyễn Cao Trí, Viện Kiểm sát ghi nhận tích cực của bị cáo và gia đình bị cáo.
Trong quá trình phiên tòa diễn ra đã nộp thêm 61 tỷ.
Cạnh đó, luật sư bị cáo cung cấp nhiều tình tiết giảm nhẹ.
Do đó, cơ quan công tố đề nghị áp dụng mức 9 đến 10 năm thay cho 10 đến 11 năm.
Bị cáo Nguyễn Văn Hưng, cựu phó chánh thanh tra giám sát Ngân hàng Nhà nước.
Cũng được đề nghị giảm từ 14 đến 15 năm xuống còn 11 đến 12 năm.
Do bị cáo thành khẩn khai báo, nộp lại toàn bộ số tiền hưởng lợi.
Tám bị cáo còn lại nguyên là cán bộ scb và bị cáo thuộc nhóm thanh tra.
Giám sát Ngân hàng Nhà nước tp Hcm cũng được đề nghị giảm từ 1 đến 2 năm đến 2 đến 3 năm tù.
Như vậy, trừ 5 bị cáo bị truy nã và 3 bị cáo vắng mặt.
Các bị cáo trong vụ án đã được nói lời sau cùng.
Theo kế hoạch, trước khi vào nghị án, hội đồng xét xử sẽ nghị án kéo dài.
Và sẽ tuyên án vào sáng ngày 11 tháng bốn.
Trong khoảng thời gian hội đồng xét xử nghị án.
Nếu người tham gia tố tụng nào trong vụ án cần bổ sung ý kiến.
Thì gửi văn bản đến hội đồng xét xử để.